Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal thông báo nước này sẽ nhận khoản vay 1,5 tỷ đô la Mỹ do chính phủ Nhật Bản bảo lãnh từ Ngân hàng Thế giới WB.
Số tiền này sẽ được sử dụng để tăng cường bảo trợ xã hội, hỗ trợ người dân dễ bị tổn thương trong cuộc xung đột và tái thiết nền kinh tế.
Khoản vay mới được chính phủ Nhật Bản bảo lãnh theo chương trình tăng cường tín dụng cần thiết cho quỹ tín thác Ukraine.
Theo đó, Ngân hàng Thế giới và các đối tác đã huy động 34 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ Ukraine.
Trong đó hơn 22 tỷ đô la Mỹ đã được giải ngân.
Theo một báo cáo của Ngân hàng Thế giới công bố hồi tháng 9 năm ngoái, Ukraine cần tới 350 tỷ đô la Mỹ để tái thiết.
Trong đó, Ukraine sẽ cần 105 tỷ đô la Mỹ để giải quyết các ưu tiên cấp bách như xây dựng lại các trường học và hơn 500 bệnh viện bị hư hại hoặc bị phá hủy.
Nước này cũng phải chuẩn bị cho mùa đông khắc nghiệt bằng cách sửa chữa nhà cửa, khôi phục hệ thống sưởi và mua khí đốt.